Bão đã biến đường thành sông, nước ngập đến ngang người, cây đổ ngổn ngang, cột điện gãy hàng loạt, những ngôi nhà bị tốc mái tan hoang, thiệt hại ước tính gần 8.000 tỷ đồng.
Nhưng bằng sự chung tay góp sức của chính quyền, quân và dân tỉnh Quảng Bình đã khắc phục phần nào những thiệt hại và dần ổn định cuộc sống.
Trước bão số 10, Đảng bộ, chính quyền tỉnh Quảng Bình chú trọng công tác chỉ đạo và thực hiện phương châm chủ động phòng tránh, ứng phó kịp thời, khắc phục khẩn trương và có hiệu quả nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tuy nhiên, đối với bà con nơi vùng cao biên giới thì việc nắm bắt thông tin phần lớn đều nhờ những chiến sĩ biên phòng đóng trên địa bàn.
Chúng tôi đã chủ động là xây dựng kế hoạch.
Sát với tình hình, tổ chức lực lượng chằng chống nhà cửa, cơ sở vật chất, kho tàng, vũ khí trang bị đảm bảo không để hư hỏng, mất mát nếu bão đổ vào địa phương.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương xã Trường Sơn, nơi đơn vị chúng tôi đóng quân.
Những việc cần làm ngay đó là giúp bà con thu hoạch lúa, hoa màu để giảm thiệt hại đến mức tối đa.
Những người lính còn giúp đồng bào gia cố lại nhà cửa.
Các đồn biên phòng cũng phải bảo đảm lương thực, thực phẩm, thuốc chữa bệnh, tích trữ xăng dầu để giúp dân ứng phó kịp thời trong mọi tình huống.
Đồn biên phòng Lăng Mô cũng đã lên tuyên truyền cho ban chân trôn.
Cũng để phòng chống lụt thiên tai, tuyên truyền cho bà con để phòng chống nhà cửa.
Rồi là gia súc gia cầm cũng chuẩn bị để trang trại lại.
Nhờ đồn phối hợp với lãnh đạo bản là để phòng chống thiên tai bão lụt cho bà con nhân dân.
Cho yên tâm trong lúc mà bão lụt. Nhất năm nay là cũng bão mạnh nhất so với mấy năm trước.
Thì cũng nhờ lực lượng đồn là phối hợp với lãnh đạo ban rồi là lực lượng thanh niên để giúp đỡ bà con thêm.
Giật cấp 14, cấp 15. Cơn bão đã để lại nhiều thiệt hại nghiêm trọng.
Một số huyện vùng núi như Tuyên Hóa, Minh Hóa, Bố Trạch, Quảng Trạch, lượng mưa lên đến 300 mm.
Khiến các con phố bị ngập sâu trong nước, giao thông bị chia cắt, đời sống người dân gặp nhiều khó khăn.
Đã có một người chết, gần 20 nhà bị sập hoàn toàn và khoảng 50.000 nhà dân bị tốc mái.
Thêm vào đó, nhiều tàu cá của ngư dân neo đậu tránh chú bão tại cửa danh đã bị bão đánh trôi giạt vào bờ và mắc cạn.
Hàng nghìn hecta cao su, rừng keo bị bão quật ngã, đổ tan hoang, làm thiệt hại hàng trăm tỷ đồng. Về phía tỉnh thì chúng tôi cũng xác định rằng là trong cái việc trồng cao su là đây là một hướng đi của tỉnh. Tuy nhiên.
đã có một người chết gần hai mươi nhà dân bị bão đánh trôi giạt vào bờ và mắc cạn

Cùng với các lực lượng khác, cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang đã và đang có mặt trên các địa bàn trọng điểm của tỉnh Quảng Bình để nhanh chóng khắc phục những hậu quả do thiên tai gây ra.